Việt Nam tạm dừng nhập cảnh với khách du lịch đến hoặc đi qua các nước khu vực Schengen, Anh và Bắc Ireland trong vòng 14 ngày.
Quyết định trên của chính phủ có hiệu lực 30 ngày từ 12 giờ trưa ngày 15 tháng 3, không áp dụng với người nhập cảnh vì mục đích ngoại giao công vụ.
Đồng thời để phòng chống dịch COVID-19, Việt Nam sẽ tạm dừng cấp thị thực tại các cửa khẩu.
Người nước ngoài là chuyên gia quản lý doanh nghiệp, lao động tay nghề cao khi nhập cảnh Việt Nam phải qua kiểm tra y tế và áp dụng các biện pháp phòng chống dịch tại doanh nghiệp.
Cơ sở lưu trú theo quy định. Việt Nam đã thông báo quyết định này tới các cơ quan đại diện ngoại giao và tổ chức quốc tế.
Như vậy là việc dừng nhập cảnh đồng nghĩa với công dân từ khối Schengen Anh và Bắc Ireland đã được cấp thị thực visa từ trước với mục đích đi du lịch cũng sẽ không được giải quyết nhập cảnh vào Việt Nam.